Tại tỉnh Yên Bái, đợt mưa lũ đầu tháng 10 vừa qua, huyện Trạm Tấu là địa phương chịu thiệt hại nặng nhất.
Ngoài 13 người thiệt mạng và mất tích thì có 28 ngôi nhà bị sập trôi hoàn toàn.
Tám ngôi nhà bị sạt lở phải tháo rỡ, di rời khẩn cấp.
Tuy nhiên, do địa hình đồi núi nên việc bố trí đất cho bà con nhân dân ổn định nơi ở và sản xuất hiện vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Do quả núi phía sau bản xuất hiện vết nứt có thể gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản.
Nên sau khi được xã Pá Hu, huyện Trạm Tấu vận động, gia đình anh Xoan cùng 13 hộ nằm dưới chân núi đã tiến hành tìm đất và di rời nhà.
Tuy nhiên sau một tuần gia đình anh Xoan mới quyết định san nền nhà trên chính thửa ruộng canh tác để làm nhà.
Vì trong bản không còn chỗ đất nào để làm được nhà.
Em nhanh chóng dưới nhà chuyển nhà để di dời ra chỗ an toàn để làm nền rồi.
Để làm nhà. Em muốn ổn định để cuộc sống, để tăng gia sản xuất, để cho các bà con nó an toàn.
Trước nguy cơ có thể sạt lở núi gây nguy hiểm đến tính mạng và tài sản cho các hộ dân xã Pá Hu.
Huyện Trạm Tấu đã đi kiểm tra và vận động nhân dân di rời nhà cửa ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tuy nhiên, do không có quỹ đất.
Nên việc bố trí di rời các hộ dân.
Nằm trong khu vực nguy hiểm là rất khó khăn.
Đất để bảo hộ thì nó thật là rất là khó khăn vì tất cả các hộ gia đình là hiện tại bây giờ đất thì cũng ít, nhưng mà đến do cái cơn bão ấy thì có nhiều hộ gia đình là gặp rất nhiều khó khăn, đất thì không có. Trong khi đó thì cơ chính quyền xã đã vào cuộc xong vận động anh em trong gia đình cũng là bố mẹ, anh em ruột phải chia đất san sẻ cho những cái hộ mà bị thiệt hại để người ta chuẩn bị làm nhà để đảm bảo cuộc sống. Để nhanh chóng di rời các hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Huyện Trạm Tấu đã chỉ đạo các cấp ủy chính quyền các xã thị trấn kiểm tra.
Giả soát, thống kê toàn bộ thiệt hại.
Khu vực có nguy cơ sạt lở cao.
Ra soát quỹ đất để bố trí đất làm nhà ở cho các hộ bị mất nhà cửa.
Các hộ phải di rời khẩn cấp.
Về nhà ở có 28 nhà sập trôi hoàn toàn.
Nhà bị sạt lở phải tháo rỡ, di rời khẩn cấp.
Trước mắt thì chúng tôi vận động là anh em họ hàng.
Người nhà, người thân.
Rồi cho để làm được bao nhiêu thì làm bao nhiêu.
Chỗ không nào cho mượn ở.
Còn về tương lai, về lâu về dài.
Để ổn định cho đồng bào ở vùng cao như những người lũ lịch sử hôm qua thì.
Rất cần có cái dự án tái định cư cho các cái xã khó khăn.
Ví dụ như là hát liều này, sa hồ.
Này hay là.
Một số địa bàn như là ở xã Trạm Tấu này. Đấy.
Để chúng ta sẽ cần là Đảng, Nhà nước có cái chính sách phù hợp này.
Có cái chỗ tái định cư này.
Có dự án lớn đấy.
Để cho di rời như thế thì nó mới ổn định về lâu về dài.
Việc tìm nơi ở mới an toàn cho những hộ dân nằm trong khu vực nguy hiểm.
Vừa bảo đảm an toàn về tính mạng.
Nhưng cũng vừa bảo đảm tài sản.
Cũng như ổn định cuộc sống lâu dài cho người dân là việc làm cấp thiết.
Có như vậy, người dân huyện vùng cao khó khăn mới không bị thiệt hại.
Mỗi khi mưa lũ xảy ra.